Hôm nay ngày 17 tháng 7 tại Hà Nội, Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Báo Người Đại biểu Nhân dân phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức buổi hội thảo.
Hoàn thiện chính sách người có công nhằm tiếp thu ý kiến các chuyên gia, các nhà quản lý làm cơ sở.
Cho các cơ quan liên quan nghiên cứu tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật ưu đãi cho người có công.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm rõ những vướng mắc trong việc thực hiện chính sách.
Người có công hiện nay, một số đối tượng người có công do chưa đủ giấy tờ xác minh nên chưa được công nhận.
Cả nước vẫn còn trên 30 trường hợp kê khai nhưng chưa được xác nhận người có công.
Trong đó có 5.900 trường hợp liệt sĩ, thương binh và người hưởng chính sách như thương binh.
Thẳng thắn nhìn nhận vào những tồn đọng của chính sách người có công, các đại biểu đề xuất nhiều ý kiến.
Nhằm tháo gỡ những vướng mắc này, trong đó chú trọng giải pháp phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành trung ương.
Với các tỉnh địa phương trong việc tập trung giả soát danh sách người có công trên địa bàn.
Tiến hành giám định ADN hải cốt để công nhận liệt sĩ.
Việc nghiên cứu xây dựng luật người có công đang được Quốc hội cùng các bộ ngành liên quan tập trung nghiên cứu xây dựng.
Để khi luật đi vào thực tiễn sẽ thực sự có hiệu quả và bảo đảm người có công được hưởng đúng chế độ ưu đãi của Đảng, Nhà nước.